Mỗi hộ thì mình nói là trừ chi phí rồi thì mình thấy là những cái hộ mà tham gia đây thì lợi nhuận thì một năm người ta cũng kiếm được năm ba chục, có thể là 100.
Nhưng làm rau lá thì có thể là một năm người ta kiếm mấy trăm. Mình nói cho rõ vậy, tùy theo diện tích mà sản xuất.
Điều ghi nhận là hợp tác xã đã vận động tuyên truyền bà con nông dân bỏ giống cũ có năng suất kém sang giống cây mới có năng suất cao, chất lượng tốt.
Cụ thể như giống rau bi xanh có năng suất từ 40 đến 45 tấn một hecta, dưa leo trái vừa xanh trắng được thị trường ưa chuộng, tiêu thụ khá mạnh.
Ngoài ra, hợp tác xã còn tổ chức cho nông dân dự những buổi tập huấn sản xuất rau an toàn theo quy trình VietGAP, vận động tuyên truyền bà con sử dụng các loại thuốc bảo vệ thực vật có nguồn gốc vi sinh, phân hữu cơ sinh học để tránh mầm bệnh cho rau.
Sự gắn kết đã tạo nên một tập thể làm kinh tế hiệu quả và phát triển ổn định.

Bệnh là sao, phát hiện bệnh như thế nào. Nên là bây giờ là cuộc sống với lại thu nhập của tôi thì bây giờ nó đỡ bấp bênh rồi, lo cho được gia đình ổn định.
Sau 20 năm thành lập, đến nay, Liên minh Hợp tác xã Thành phố Hồ Chí Minh đã phát triển vượt bậc cả về số lượng lẫn chất lượng, trở thành đơn vị có quỹ hỗ trợ phát triển hợp tác xã viên lớn nhất cả nước.
Toàn thành phố hiện có 485.
Hợp tác xã hoạt động trong các lĩnh vực thương mại dịch vụ, nhà ở, vệ sinh môi trường, giao thông vận tải, nông nghiệp, tín dụng và trường học.
Ngoài ra còn có 8 liên hiệp hợp tác xã, trong đó có 4 liên hiệp đang hoạt động tốt và hơn 3.000 tổ hợp tác khác.
Hoạt động bứt phá trong những năm gần đây của kinh tế tập thể Thành phố Hồ Chí Minh có thể kể đến các hợp tác xã nông nghiệp.
Còn nhắc đến lĩnh vực thương mại, dịch vụ, Liên hiệp Hợp tác xã Thương mại Thành phố Hồ Chí Minh, Sài Gòn Co-op là điển hình thành công và là niềm tự hào của Liên minh Hợp tác xã Thành phố Hồ Chí Minh lẫn kinh tế hợp tác xã Việt Nam.
Ra đời năm 1989, trên cơ sở chuyển đổi từ Ban Quản lý Hợp tác xã Mua bán Thành phố Hồ Chí Minh, Sài Gòn Co-op được giao hai chức năng chính là trực tiếp kinh doanh và tổ chức vận động phong trào hợp tác xã.
Sài Gòn Co-op hiện sở hữu mạng lưới lớn nhất Việt Nam.
Hiện nay, với 74 siêu thị Co.opmart, 87 cửa hàng Co.op Food và 193 cửa hàng Co.op. Năm 1996 chúng tôi thành lập cái máy Cống Quỳnh đầu tiên. Thì ngay năm 97 thì chúng tôi đã phối hợp với các cái nhà sản xuất hàng Việt Nam chất lượng cao lúc đó cùng với tờ báo Sài Gòn Tiếp Thị làm một cái chương trình là người tiêu dùng và hàng Việt Nam chất lượng cao tại cấp máy Cống Quỳnh, và sau đó là nhân rộng là cả hệ thống.
Đến thời điểm năm 2010, chúng tôi là chuyển thành một chương trình lớn hơn là tự hào hàng Việt để kết nối các nhà cung cấp hàng Việt vào một cái chương trình mà từ đó đưa hàng hóa Việt đến tay người tiêu dùng được tốt hơn.
Mô hình hợp tác xã trong trường học là một mô hình mới.
Năm 2011, tổ chức phi chính phủ hỗ trợ phong trào hợp tác xã thế giới của Canada đã mang mô hình hợp tác xã trong trường học đến giới thiệu với sinh viên của trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn Thành phố Hồ Chí Minh.
Cuối năm 2015, mô hình kinh doanh York Station ra đời, đánh dấu thành quả đầu tiên của hợp tác xã trong trường học.
Điều đặc biệt là bất cứ sinh viên nào cũng muốn có thể trở thành xã viên của hợp tác xã.
Xã viên là được sử dụng các dịch vụ của hợp tác xã với mức giá ưu đãi nhất.
Xã viên có quyền ứng cử vào ban lãnh đạo, làm quản lý các loại hình dịch vụ của hợp tác xã.
Với mô hình hợp tác xã, với cái Youth Station hiện tại giống như là một cái cửa hàng tiện.
Thu nhỏ nằm trong khuôn viên trường học thì các bạn sinh viên có thể mua những cái trang thiết bị.
Những cái văn phòng phẩm, thức ăn nhanh hoặc là những cái thức uống trong những cái giờ giải lao căng thẳng.
Với những cái không gian tương đối là rộng rãi và thoáng đãng hiện có.
Thì sinh viên cũng có thể xem nơi đây giống như là một nơi để các bạn tự học.
Các bạn học nhóm hoặc là gọi là một cái chút giải lao sau cái giờ học căng thẳng.
Tuy nhiên, so với những thành phần kinh tế khác.
Khu vực hợp tác xã Thành phố Hồ Chí Minh còn chậm phát triển hơn do vướng một số tồn tại về vốn.
Nguồn nhân lực và đầu ra sản phẩm.
Hợp tác xã không có vốn, không có tài sản thế chấp nên khó vay các tổ chức tín dụng.
Về nguồn nhân lực, theo khảo sát của Liên minh Hợp tác xã.
Chỉ gần 30% nhân sự quản lý tại các hợp tác xã có trình độ chuyên môn hoặc cao đẳng, đại học.
Số nhân sự chưa qua trường lớp chiếm trên 20%.
Đa số thành viên ban chủ nhiệm và xã viên hợp tác xã đã lớn tuổi.
Kiến thức chuyên môn, quản trị kém, không có độ nhanh nhạy.
Sáng tạo trong nắm bắt thị trường và khai thác cơ hội kinh doanh.
Vấn đề tài chính luôn là khó khăn chung từ trước tới nay của các hợp tác xã.
Câu chuyện tại Hợp tác xã Vận tải Công nông ở quận 11 là một ví dụ.
Hợp tác xã này hiện chỉ có 31 xe ép rác loại lớn, 8 xe ép rác loại nhỏ, 2 xe xúc.
Với hơn 150 người, bao gồm công nhân, xã viên.
Trung bình mỗi ngày, Hợp tác xã Vận tải Công nông.
Cần giải quyết 860 tấn rác trên địa bàn.
Đơn vị sẽ phải thay thế trang thiết bị để đáp ứng nhu cầu.
Song nguồn lực về kinh tế thì hạn chế.
Rác thì càng ngày càng rất là nhiều.
Tại vì dân mình này lên đông, rác mình nhiều.
Nên tôi, hợp tác xã tôi phải đầu tư thêm xe mới để phục vụ cho nó tốt đẹp hơn.
Nhưng mà cái số vốn của xe mới rất là cao nên hợp tác xã rất khó khăn.
Theo số liệu của Sở Tài nguyên và Môi trường Thành phố Hồ Chí Minh.
Năm 2013, lượng rác thải sinh hoạt mỗi ngày trên toàn địa bàn từ khoảng 6.500 tấn.
Thế nhưng, chưa đầy 5 năm, lượng rác thải sinh hoạt đã hơn 8.300 tấn một ngày.
tăng hơn hai mươi bảy và dự báo đến năm hai nghìn hai mươi năm sẽ là mười ba tấn một ngày

Hợp tác xã xử lý rác thải nếu không có vốn đầu tư và thay mới phương tiện hoạt động.
Để giải quyết vấn đề này, Liên minh Hợp tác xã Thành phố Hồ Chí Minh đã có những phương án hỗ trợ.
Như thống kê nhu cầu vốn hàng tháng của các hợp tác xã cho Ngân hàng Nhà nước để giải quyết hỗ trợ vốn vay.
Các hợp tác xã được vay tín chấp, không thế chấp từ nguồn quỹ trợ vốn của Liên minh Hợp tác xã thành phố.
Qua 15 năm hoạt động, Quỹ trợ vốn xã viên hợp tác xã đã hỗ trợ thiết thực cho các thành viên Liên minh Hợp tác xã thành phố.
Người lao động có thêm vốn để kinh doanh, với mức lãi suất cho vay bằng 80 đến 90% so với lãi suất của ngân hàng.
Tính đến hết năm 2016, Quỹ trợ vốn xã viên Hợp tác xã Thành phố Hồ Chí Minh đã trợ vốn cho hơn 541.430 lượt thành viên.
Với doanh số trợ vốn gần 7.143 tỷ đồng. Dư nợ tính đến thời điểm hết năm 2000.
Là hơn 666 tỷ đồng. Bên cạnh đó, Liên minh Hợp tác xã tổ chức các lớp bồi.
Dưỡng, đào tạo cho hợp tác xã, nâng cao nguồn nhân lực với trên 2.000 lượt học viên hàng năm.
Đột phá nhất là cái mảng nông nghiệp, từ một cái mảng hợp tác xã rất là mờ nhạt.
Nhưng hiện nay thì có rất nhiều các hợp tác xã đã tham gia, ví dụ có những hợp tác xã một ngày đưa ra thị trường 15, 20 tấn rau sạch.
Hoặc là sữa, chắc chắn là đàn bò của huyện Củ Chi.
Thì chắc chắn là sẽ nhiều.
Người biết tới, trong đó có sự.
Đóng góp của hợp tác xã, đóng góp.
Rất nhiều chúng tôi hiện nay.
Có những hợp tác xã có những.
Cái bồn trữ lạnh.
Để đảm bảo mình tự quyết định.
Được chất lượng sữa của mình.
Không bị lệ thuộc vào các cái đơn vị.
Tiêu thụ. Đó. Rồi các.
Khu vực trồng rau sạch.
Khu vực trồng rau sạch và cung cấp.
Ra thị trường chăn nuôi sạch.
Có những cái trang trại heo.
Mà có họ nuôi một lần.
Mấy chục ngàn con heo. Định hướng.
Cho các hợp tác xã trong cái quá trình.
Sản xuất để nhắm là sản xuất.
Cây gì, trồng cây gì.
Nuôi con gì và bao tiêu.
Cái sản phẩm mà.
Hợp tác xã sản xuất ra để cho hợp tác xã.
Họ yên tâm, họ yên tâm.
Họ làm việc theo đúng cái định hướng.
Quy định ban đầu.
Đảm bảo cho họ để khi mà họ.
Sản xuất ra hàng hóa bán được.
Đúng rồi, tiêu thụ được.
Không có bị thua lỗ.
Bị mất vốn thì đấy.
Là những cái mà những cái.
Cũng đang cùng với lại các sở ngành.
Để hỗ trợ cho các hợp tác xã.
Hoạt động kinh tế tập thể.
Thời gian qua tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã chứng tỏ được vai trò quan trọng.
Trong quá trình xây dựng nông thôn mới.
Góp phần nâng cao thu nhập cho người dân.
Tạo động lực đẩy nhanh tiến độ xây dựng.
Nông thôn mới. Tuy nhiên, để
Hoạt động hợp tác xã tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đi vào chiều sâu và phát triển đúng hướng.
Cần có những giải pháp cụ thể.
Phù hợp để các mô hình hợp tác xã tiếp.
Phát triển bền vững. Từ năm

Thủ tướng Chính phủ, đào tạo nghề nông nghiệp.
Cho lao động nông thôn đã được chuyển giao.
Về cho Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Các tỉnh thực hiện. Đây là một trong những bước.
Tháo gỡ vướng mắc trong việc chồng chéo.
Quản lý đào tạo ngành nghề nhằm phát triển.
Kinh tế tập thể Thành phố Hồ Chí Minh.
Ngày càng hiệu quả hơn.
trong năm hai nghìn mười bảy
Thì chúng tôi cũng thực hiện.
Cái chỉ tiêu là khoảng 3.500.
Thì trong cái 3.500 người này.
Chúng tôi cũng phân bổ là 70.
Cho cái lĩnh vực.
Tái cơ cấu gắn với nông thôn mới.
hai mươi cho lĩnh vực công nghệ
Cao và 10%
Cho lĩnh vực an sinh xã hội.
Và phải quyết tâm thực hiện theo.
Cái chỉ đạo của Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn.
Về lĩnh vực này. Giai đoạn.
2017-2020, Thành phố Hồ Chí Minh đặt mục tiêu phát triển.
Mới, 1.500 tổ hợp tác.

Liên hiệp hợp tác xã.
Đặc biệt, phấn đấu đạt tốc độ tăng trưởng.
Khu vực kinh tế tập thể.
Đạt 10% một năm.
Tỷ trọng đóng góp vào GDP thành phố.
1,2%, thu hút thêm 50.000 lao động.
Làm việc trong khu vực kinh tế tập thể.
Vẫn tiếp tục.
Tổ chức các lớp.
Bồi dưỡng nâng cao chất lượng.
Cho các cán bộ quản lý.
Nhưng hiện nay thì chúng tôi cũng đề xuất thành phố.
Mở rộng cái đối tượng.
Ngoài cái đối tượng cán bộ quản lý ra.
Thì mở rộng thêm đối tượng là cho người.
Người lao động đang làm việc.
Trong cái hợp tác xã.
Để có cái lực lượng kế thừa.
Có thể nói, phát triển kinh tế tập thể.
Là chủ trương lớn của Đảng.
Không chỉ có ý nghĩa chiến lược.
Về mặt kinh tế mà còn có ý nghĩa văn hóa.
Và tầm tư tưởng.
Phù hợp với định hướng xã hội chủ nghĩa.
Mặc dù còn đối mặt với nhiều khó khăn.
Nhất là khó khăn bứt khỏi cơ chế.
Mô hình cũ, nhưng có thể khẳng định.
Kinh tế tập thể Thành phố Hồ Chí Minh.
Đang thực sự chuyển mình.
Với những thành công nhờ định hướng đúng.
Với sự quyết tâm.
Và sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị.
Hy vọng thời gian tới.
Kinh tế tập thể Thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ có bước phát triển mới.
Tham gia tích cực 7 chương trình đột phá của thành phố.
Bằng những giải pháp cụ thể.
Đóng góp tích cực vào sự tăng trưởng kinh tế thành phố.